Về vấn đề xuất khẩu gạo, mới đây Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã ký quyết định.
Bãi bỏ quy hoạch thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo, quy định đang bị phàn nàn là gây khó cho doanh nghiệp.
Theo quyết định này, các quy định tại quy hoạch thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo như tiêu chí.
Điều kiện kinh doanh xuất khẩu gạo, quy định khống chế số lượng tối đa 150 đầu mối xuất khẩu gạo.
Quy định khống chế địa bàn đầu tư xây dựng kho chứa chính thức được bãi bỏ.
Việc bãi bỏ này phù hợp với luật đầu tư năm 2014, đảm bảo tính minh bạch của thể chế.
Môi trường kinh doanh, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp yên tâm đầu tư vào lĩnh vực kinh doanh xuất khẩu gạo.
Đồng thời tạo sân chơi bình đẳng giữa các doanh nghiệp, bảo đảm sự cạnh tranh, quyền lợi cho người tiêu dùng.